Ngày 9 tháng 2, tại thành phố Nam Định, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Nam Định.
Đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 110 năm ngày sinh của Tổng Bí thư Trường Trinh, ngày 9 tháng 2 năm 1907, ngày 9 tháng 2 năm 2013.
Dự lễ có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Các đồng chí nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng và các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Cùng dự còn có các đồng chí lão thành cách mạng, lãnh đạo các bộ ban ngành, lãnh đạo các tỉnh, thành phố.
Đại diện các tầng lớp nhân dân của tỉnh Nam Định, bà con họ tộc xã Xuân Hồng, huyện Xuân Trường.
Quê hương của đồng chí Trường Trinh và gia đình của đồng chí.
Sinh ra trong một gia đình trí thức yêu nước tại làng Hành Thiện, xã Xuân Hồng, có truyền thống hiếu học.
Đồng chí Trường Chinh là hạt giống đỏ được gieo mầm trên mảnh đất.
Cách mạng, tuổi thanh niên của đồng chí có ảnh hưởng mạnh mẽ từ những nhà trí sĩ sục sôi chí khí yêu nước.
Tuổi, đồng chí Trường Trinh bắt đầu cuộc đời và sự nghiệp cách mạng sôi nổi, phong phú, đầy gian khổ và hiểm nguy.
Ba lần được bầu là Tổng Bí thư của Đảng, hơn 20 năm được phân công giữ nhiều trọng trách.
Đồng chí luôn hết lòng vì Đảng, vì nước, vì dân, vững vàng trước mọi thử thách.
Tỏa sáng phẩm chất đạo đức cách mạng, tài năng, trí tuệ, đóng góp quan trọng vào những bước ngoặt của lịch sử cách mạng Việt Nam.
Cách mạng tháng 8, kháng chiến chống thực dân Pháp, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Vào năm 1986, đồng chí với tầm nhìn xa rộng đã khẳng định đổi mới là yêu cầu bức thiết, là vấn đề có tầm quan trọng sống còn.
Thành tựu 30 năm đất nước đổi mới đã ghi nhận tầm vóc của Tổng Bí thư Trường Chinh.
Đại hội 6 đã mãi mãi đi vào lịch sử dân tộc ta với tư cách là đại hội của đổi mới.
Là cột mốc đánh dấu bước phát triển mới của cách mạng Việt Nam.
Có thể nói, những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử của đất nước sau hơn 30 năm đổi mới.
Đã khẳng định tính đúng đắn của sự nghiệp đổi mới mà Tổng Bí thư Trường Chinh là một trong những người đề xuất và khởi xướng.
Đồng chí Trường Trinh còn là một nhà báo.
Nhà văn hóa, nhà thơ lớn, có đạo đức cao đẹp, trái tim trong sáng, tri thức uyên thâm mẫu mực.
Nhà chính trị, nhà tư tưởng, nhà lý luận, nhà hoạt động cách mạng ở đồng chí hòa quyện, hình thành nên định hướng đường lối chiến lược của Đảng, nền văn hóa Việt Nam, tất cả còn nguyên giá trị đến hôm nay.
Là nhà báo cách mạng nổi tiếng, là cây bút xuất sắc của báo chí cách mạng Việt Nam.
Ngay từ thời kỳ Mặt trận Dân chủ, những bài báo của đồng chí Trường Chinh.
Luôn có tính chiến đấu cao, có sức thuyết phục lớn, có tầm ảnh hưởng sâu rộng trong các tầng lớp nhân dân.
Đồng chí đã từng là chủ bút của nhiều tờ báo quan trọng, tiếp đó là người lãnh đạo chịu trách nhiệm trực tiếp đối với các cơ quan nguyên ngôn luận của Đảng như Cờ Giải phóng, Sự thật, Nhân dân, Tạp chí Cộng sản, vân vân.
Đồng chí còn là một nhà thơ lớn với bút danh Sóng Hồng. Thơ của đồng chí luôn mang hơi thở.
Thời đại, có sức chiến đấu cao, có lòng nhân ái sâu sắc.
Nam Định, quê hương yêu dấu, luôn tự hào về đồng chí. 8 lần về thăm quê hương là biết bao kỷ niệm và mong đợi.
Có thể nói, mỗi bước đi của Đảng bộ và nhân dân Nam Định đều có sự chỉ đạo sâu sát của đồng chí.
Từ công tác lãnh đạo của cấp ủy chính quyền đến công tác vận động quần chúng thực hiện các nhiệm vụ cách mạng.
Về dự chỉ đạo Đại hội Đảng bộ tỉnh Nam Hà vào tháng 2 năm 1972, đồng chí đã phát biểu.
Sự lãnh đạo của Đảng là hạt nhân lãnh đạo cách mạng, hạt nhân phải trong sạch và vững mạnh thì mới lãnh đạo được tốt.
Cán bộ Đảng viên ta nói chung là tốt, nhưng trình độ văn hóa kỹ thuật và sự hiểu biết về quản lý kinh tế số đông còn thấp.
Do đó, phải nâng cao trình độ văn hóa, khoa học kỹ thuật và nghiệp vụ.
Đồng thời trau dồi đạo đức cách mạng, cần kiệm, liêm chính, chí công vô tư để phát huy tính tiên phong gương mẫu của cán bộ đảng viên trên lĩnh vực quản lý nền kinh tế quốc dân.
Từng bước đưa sản xuất quy mô nhỏ tiến lên sản xuất quy mô lớn xã hội chủ nghĩa.
Nam Định vẫn luôn giữ gìn truyền thống khoa bảng, cách mạng, cùng với phát triển kinh tế xã hội, giáo dục đào tạo, xây dựng nông thôn mới.

Nam Định đang dồn sức cho việc thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, nghị quyết 19 của Đảng bộ tỉnh.
Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng đang được triển khai quyết liệt để đạt tới mục tiêu đưa thành phố Nam Định trở thành trung tâm khu vực phía Nam đồng bằng sông Hồng.
Kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí Trường Chinh, người chiến sĩ cộng sản kiên cường, mẫu mực, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng và cách mạng Việt Nam, diễn ra trong không khí của mùa xuân Đinh Dậu.
Kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng.
Những di sản của đồng chí, tấm gương cộng sản, vốn tri thức uyên thâm và tầm nhìn chiến lược của đồng chí Trường Chinh là tài sản vô giá của đất nước và dân tộc ta.
Đây cũng là dịp chúng ta cùng nhìn lại, suy ngẫm về cốt cách và tầm vóc của các thế hệ tiền bối để cùng chung sức cống hiến, vun đắp cho Tổ quốc Giang Sơn, Việt Nam rạng rỡ gấm hoa.